Thưa quý vị và các đồng chí, những năm gần đây, tình trạng trồng và mua bán cây cần sa diễn ra hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Nếu như trước đây, lực lượng chức năng phát hiện người dân chỉ trồng vài chục cây thì đến nay đã lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn cây cần sa.
Không chỉ tăng về quy mô mà nhiều người còn đầu tư xây dựng cả vườn ươm, vườn trồng khép kín.
Và đây quả là một thực trạng đáng báo động cần được các cơ quan chức năng đấu tranh, ngăn chặn, triệt xóa loại cây nguy hại này ra khỏi cộng đồng.
Vụ việc trồng cây cần sa trái phép bị phát hiện lần đầu tiên tại Đắk Lắk cách đây hơn 10 năm, với số lượng chỉ vài chục cây.
Theo thời gian, số vụ trồng cần sa bị triệt xóa tiếp tục gia tăng và địa bàn mở rộng tại nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh.
Em nó đem hột về cái ương nó trồng, trồng cái kêu hỏi nó cây gì nó cũng không nói.
Kêu ông cứ.
Trồng đi, trồng xong cái trồng lên nó lên dày là nó hướng dẫn làm rồi cái là đưa cho nó.
Một số đối tượng là trồng cây cần sa là xen vào trong các cái khu vực cây rậm rạp rồi cái vùng xa dân cư, hẻo lánh và địa bàn giáp ranh giữa huyện Cư M'gar và một số huyện trên địa bàn.
Nên là cũng cái công tác phát hiện rất là khó.
Cái thứ hai là cái nhận thức của người dân liên quan đến cái.
Cái việc trồng cây cần sa này còn rất nhiều hạn chế.
Địa bàn chọn để trồng thường là khu dãy vắng người qua lại.
Chủ vườn không thuê lao động tại địa phương nên rất khó để lộ thông tin ra ngoài.
Nếu bị cơ quan chức năng phát hiện thì cho rằng không biết đây là cây cấm trồng và chỉ trồng để chữa trị bệnh cho vật nuôi.
Đầu năm vừa rồi thì tôi có đến phố và tình cờ gặp hai vợ chồng bán gà thì cũng hỏi gà hỏi đồ rồi giới thiệu là cái cây này cây gà toi.
Để mà trồng.
Cho gà ăn á.
Rồi tôi trồng mỗi đợt là một ít một ít để cho nuôi gà cho nó ăn thôi, chứ cũng không nói là buôn bán, không biết cái cây gì hết.
Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh, các cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 60 vụ với 70 đối tượng trồng trái phép cây cần sa.
Thu giữ, tiêu hủy hơn 15 cây cần sa tươi, 124 kg cần sa khô và nhiều hạt giống chưa kịp gieo trồng.
Lực lượng chức năng cũng đã củng cố hồ sơ và khởi tố hình sự 12 vụ với.
Sáu đối tượng liên quan đến trồng cây cần sa trái phép.
Nếu như trước, hầu hết các vụ trồng cần sa bị phát giác đều nằm ở địa bàn vùng sâu, vùng xa, thì gần đây lại xuất hiện trong khu dân cư đông đúc.
Điển hình như việc phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa trái phép tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng vi phạm đã xây tường rào cao, bao quanh những khu trồng cần sa, hòng che mắt người dân và cơ quan chức năng.
Trong khu rẫy còn có cả vườn ươm với hệ thống đèn led chiếu tia cực tím đắt tiền để chăm sóc cho cây cần sa.
Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ cùng một lúc với số lượng cần sa khô và số lượng mà cây cần sa tươi lớn nhất trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và qua xác định được cái nhóm đối tượng này, chúng đã là tổ chức ươm hạt xong xuôi một thời gian, xong chúng tổ chức gieo những cây nhỏ thì có hệ thống điện.
Nước, chiếu sáng để tạo ra là cái đảm bảo về cái chất lượng cây. Sau đó chúng tổ chức là thu gom và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói để phân phát trên các thị trường.
Thủ đoạn của chúng là trồng những cái vùng rẫy và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ, tạo ra những cái ánh sáng mà không ai, tất cả những người khác không ai phát hiện được.
Trước thực trạng liên tiếp gia tăng số vụ trồng cây cần sa trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, lực lượng công an đã phối hợp với các cấp chính quyền.
Các cơ quan đoàn thể ở địa phương đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy, đồng thời xây dựng tổ dân phố, xã phường lành mạnh để nắm bắt tình hình, vận động nhân dân tố giác các hành vi tàng trữ, mua bán trái phép các chất ma túy.